Ngày 24 tháng 2, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Văn hóa Thể thao phối hợp với Tổng công ty Hàng không Việt Nam Airlines.
Và câu lạc bộ đua thuyền Hồ Tây tổ chức khai mạc lễ hội bơi trải thuyền rồng Hà Nội mở rộng năm 2018.
Lễ hội bơi chải thuyền rồng Hà Nội mở rộng năm 2018 có sự tham gia của 27 đội bơi chải đến từ 7 quận, huyện trên địa bàn thành phố.
Như quận Hoàng Mai, Bắc Từ Liêm, huyện Chương Mỹ, Ba Vì, Thanh Oai, với trên 400 vận động viên tham gia tranh tài.
Ở hai hạng mục đua thuyền rồng tiêu chuẩn và đua thuyền rồng truyền thống.
Ngay sau lễ khai mạc, lễ hội đã nhận được sự đón xem và cổ vũ nồng nhiệt của nhân dân thủ đô.